Những hình ảnh về việc nuôi dạy trẻ tự kỷ tại trung tâm Tâm Việt đã khiến cho dư luận xã hội khá bức xúc.
Tuy nhiên, với nhiều phụ huynh là những người trong cuộc thì họ cũng không còn lựa chọn nào khác.
Con bị bệnh nhưng lại thiếu cơ sở nhận nuôi dạy chăm sóc.
Đặc biệt là những cơ sở dành cho trẻ tự kỷ ở lứa tuổi dậy thì, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những hình ảnh được ghi lại tại Trung tâm nuôi dạy trẻ tự kỷ Tâm Việt trong khoảng thời gian tháng 6 tháng 7.
Khi cơ sở còn đóng tại huyện Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Quát mắng, dọa nạt, cùng với những hình ảnh không mấy đẹp của những em nhỏ mắc bệnh tự kỷ đang theo học tại trung tâm.
Thế nhưng với các bậc phụ huynh, họ không còn lựa chọn nào khác. Có bệnh thì vái tứ phương. Thật ra là em lúc đấy thì cũng chưa nhìn gì, vì lúc đấy thầy chỉ là thử nghiệm thôi. Lớp ấy, lúc đấy thì chỉ có mấy bạn thôi. Thì trong đấy có bạn Khôi Nguyên là tiến bộ nhất thì chị nhìn thấy.
Không riêng gì phụ huynh này, gần như tất cả các bố mẹ có con học tại đây đều đã đi nhiều nơi tìm trường cho con.
Nhưng rất ít nơi nhận nội trú và cũng không có nhiều lựa chọn cho trẻ tự kỷ, đặc biệt là ở lứa tuổi dậy thì.
Nên dù mức phí giao động khá cao từ 14 đến 20 triệu đồng, tùy mức độ của trẻ cũng như hoàn cảnh gia đình, nhiều nhà vẫn cố gắng cho con theo học tại đây.
Bởi vì tất cả mọi người đều là bước đường cùng. Ai cũng đã phải đưa con đi ít nhất là vài ba trung tâm rồi.
Còn con nhà mình là cả chục rồi. Tự mở trường cho con cũng có ăn thua đâu.
Cho nên là đi khắp nơi và đến bây giờ là bước đường cùng, chẳng ai nhận nữa đâu.
Bởi vì những đứa trẻ nó ở cái độ tuổi dậy thì nó còn kinh khủng hơn nữa.
Ngay sau khi có thông tin, phóng viên đã liên hệ với ông Phan Quốc Việt, giám đốc Trung tâm Tâm Việt Group.
Ông cho biết hiện trung tâm đã chuyển đến cơ sở mới ở thôn Đông Ngàn.
Xã Đông Hội, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Sự việc báo chí phản ánh là xảy ra từ tháng 6 năm 2010. Chúng tôi xem xét lại tất cả những cái ấy, thực tế có một số cái chúng tôi đã kỷ luật giáo viên rồi. Ví dụ trường hợp cái cô mà mắng em bé nữ đấy, ném bóng đấy thì đã kỷ luật rồi. Và tôi chỉ muốn.
Là chúng ta cùng nhau làm thế nào xây nhiều hơn và rất muốn các cơ quan nhà nước là vào bàn cái việc để xây.
Chứ còn một số vào là kiểm tra kiểm soát là rất cần.
Nhưng kiểm tra kiểm soát để mà xây.
Mục đích cuối cùng để các con sướng, các con quá thiệt thòi rồi.
Phụ huynh nó quá khổ rồi.
Đấy, thì nghe cũng biết. Và bây giờ là giúp cho họ tối cầu thị thôi.
Trước tình trạng trẻ bị tự kỷ có xu hướng gia tăng và hoạt động giáo dục.
Chăm sóc trẻ tự kỷ còn nhiều bất cập.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng vừa yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chỉ đạo kiểm tra, chấn chỉnh hoạt động của các cơ sở có hoạt động giáo dục.
Chăm sóc trẻ tự kỷ, bảo đảm quyền của trẻ em.